Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã họp phiên thứ 16 để đánh giá kết quả hoạt động của 6 tháng đầu năm 2019 và đề ra nhiệm vụ trọng tâm công tác những tháng cuối năm 2019.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng chủ trì phiên họp.
Trong 6 tháng đầu năm 2019, công tác phòng chống tham nhũng tiếp tục được duy trì, đẩy mạnh theo hướng có chiều sâu, đạt kết quả toàn diện, đồng bộ, rõ nét hơn.
Cụ thể đã kết thúc xác minh, giải quyết 24 vụ việc, mở rộng điều tra, khởi tố thêm 26 bị can, kết thúc điều tra 3 vụ án với 19 bị can.
Ban hành cáo trạng truy tố 6 vụ án với 27 bị can, xét xử sơ thẩm 9 vụ án với 21 bị can, xét xử phúc thẩm 10 vụ án với 149 bị.
Nhất là đã xét xử kịp thời, nghiêm minh 4 vụ án đặc biệt nghiêm trọng, phức tạp được dư luận quan tâm.
Vụ án lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Vinasin.
Vụ án sử dụng mạng Internet thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản, tổ chức đánh bạc, đánh bạc xảy ra tại Phú Thọ và một số địa phương.
Vụ án lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản, cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á, tp Hcm.
Vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Đà Nẵng và một số tỉnh, thành phố.
Mở rộng điều tra, làm rõ hành vi đưa, nhận hối lộ trong vụ án xảy ra tại Tổng công ty Viễn thông Mobifone, các vụ án liên quan đến Phan Văn Anh Vũ, Đinh Ngọc Hệ.
Khởi tố điều tra vụ án xảy ra tại dự án cải tạo và mở rộng sản xuất giai đoạn 2, công ty gang thép Thái Nguyên.
Tạm giữ, kê biên tài sản, phong tỏa tài khoản, ngăn chặn giao dịch, chuyển nhượng tài sản liên quan đến các vụ án thuộc diện Ban chỉ đạo theo dõi, chỉ đạo với giá trị tài sản trên 10.000 tỷ đồng.
Từ đầu năm đến nay, cấp ủy, ủy ban kiểm tra các cấp đã thi hành kỷ luật 123 tổ chức đảng và 7.900.
tạm giữ cây biên tài sản phong tỏa tài khoản ngăn chặn giao dịch chuyển nhượng tài sản liên quan đến các vụ án thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo với giá trị tài sản trên mười tỷ đồng
Mười chín, Ban chỉ đạo xác định tiếp tục đẩy mạnh, kiên trì thường xuyên, liên tục với quyết tâm cao hơn, mạnh mẽ hơn, đạt được nhiều kết quả hơn nữa trong phòng chống tham nhũng.
Chỉ đạo xử lý, ngăn chặn có hiệu quả tình trạng tham nhũng vặt.
tại lúc năm hai nghìn mười chín ban chỉ đạo xử lý ngăn chặn có hiệu quả tình trạng tham nhũng vật